Lợi dụng lòng tin, giả danh nhân viên ngân hàng, vay tiền và nói dối để đáo hạn ngân hàng.
Nguyễn Thị Ngọc Nga, trú tại huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn đã bị nạn nhân tố giác tới cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nga.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 8 năm 2021, Nga đã phát sinh giao dịch chuyển tiền.
Đối với chị Nguyễn Thị Huệ, trú tại thành phố Lạng Sơn nhiều lần bằng hình thức chuyển khoản với tổng số tiền là 13 tỷ 600 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nga khai đã vay tiền của nhiều người để sử dụng vào mục đích cá nhân nhưng không có khả năng thanh toán.
Do vậy, Nga đã giả danh nhân viên ngân hàng vay tiền chị Huệ với lý do để đáo hạn ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền chị Huệ chuyển khoản, Nga dùng trả nợ các khoản vay trước đó và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Sáng ngày 4 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đưa ra xét xử vụ án hình sự sơ thẩm đối với hai đối tượng về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, trong tháng 6 năm 2021, Hồ Tấn Sơn được một người tên Hoàng chưa rõ thân nhân lai lịch.
Thuê chở nhóm ba người Trung Quốc không có giấy tờ hộ chiếu hợp pháp từ Hà Nội và Bình Phước với giá là 70 triệu đồng.
Sau đó Sơn thuê Nguyễn Văn Vạn, Nguyễn Văn Hiển chở nhóm người này với giá là 30 triệu đồng trên một xe ô tô.
Khi đến đèo Lò Xo của tỉnh Con Tum thì Vạn bị lực lượng chức năng tỉnh Con Tum phát hiện và bắt giữ, còn Hiển và Sơn điều khiển xe ô tô chạy tiếp.
Đến ngày 9 tháng 2 năm 2022 và ngày 13 tháng 4 năm 2022, Sơn và Hiển lần lượt ra đầu thú tại cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Con Tum.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Tấn Sơn 5 năm tù, Nguyễn Văn Hiển 2 năm tù cùng về tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Nguyễn Văn Vạn đã bị kết án 3 năm 6 tháng tù về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép trước đó.
Kiểm tra đột xuất một nhà trọ tại phường An Bình, thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Từ đây, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương tạm giữ ba đối tượng tàng trữ.
Lưu hành tiền giả, thu giữ tổng cộng hơn 60 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Tại nhà trọ của Đặng Thị Kiều Trang, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy và 13 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng.
Trang khai mua của Lê Thị Kim Phụng ở phòng trọ đối diện. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phụng.
Tổ công tác đã phát hiện Phụng đang cất giấu 21 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Phụng khai từ đầu tháng 7 năm 2022 đến nay.
Đã mua 92 triệu đồng tiền giả từ một người tên là Quốc qua mạng xã hội với giá là 3 triệu đồng tiền thật, lấy 10 triệu đồng tiền giả.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Đình Quốc trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an đã thu giữ 37 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Vì sao giá xăng dầu đã giảm khá sâu nhưng giá các mặt hàng dịch vụ thiết yếu, đặc biệt là giá cước vận tải vẫn ở mức cao?
Đây là câu hỏi được phóng viên đưa ra tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng.
câu hỏi được phóng viên đưa ra tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai diễn ra chiều ngày hôm qua tại hà nội
Đại diện lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính đã có những lý giải cho vấn.
Cho vấn đề này. Theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang.
Thời gian qua, khi giá xăng dầu tăng cao, giá cước vận tải ở một số lĩnh vực của ngành giao thông cũng tăng.
Bộ đã có nhiều văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan rà soát kê khai giảm giá cước vận tải phù hợp.
Thời gian tới, khi giá xăng dầu giảm ổn định, giá vận tải sẽ giảm theo giá xăng dầu.
Đảng ủy và lãnh đạo Công an tp Hà Nội quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian từ 13 h đến 17 h ngày 5 tháng 8 năm 2022, tức ngày 8 tháng 7 năm Nhâm Dần.
Tại nhà tăng lễ quốc gia số 5.
Trần Thánh Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chương trình lễ tang cụ thể như sau.
Từ 13 h cho đến 13 h 30 phút, công bố quyết định của Chủ tịch nước truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Và quyết định của Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công và các quyết định khen thưởng.
Từ 13 h 30 đến 16 h 30 lễ viếng.
Từ 16 h 30 đến 17 h lễ truy điệu.
Lễ di quan.
Đưa thi hài ba liệt sĩ về Đài Hóa thân Hoàn Vũ Hà Nội để điện táng.
An táng ba liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ thành phố, phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Xin được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau gần 2 ngày xét xử sơ thẩm vào sáng nay ngày 4 tháng 8.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên tử hình 4 bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Thị Bích Diễm, chú tại tỉnh An Giang.
Hậu trú tại thành phố Cần Thơ, Huỳnh Văn Tùng sinh sống tại Campuchia.
Và Lê Đăng Huy, chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với tội danh trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Đỗ Thanh Thanh là vợ của bị cáo Huy, tù trung thân.
Theo có trạng, sau khi Diễm được Thành yêu cầu vận chuyển 32 bọc ma túy.
Từ Campuchia về Việt Nam giao lại cho vợ chồng Huy và một đối tượng khác.
Tại tp hcm, Diễm rủ Hậu, Tùng cùng tham gia và hứa trả công.
Cho mỗi người là 200 usd và cả hai đồng ý.
Đến sáng ngày 14 tháng 6 năm 2020, Diễm cùng Hậu Tùng mang theo 32 bọc ma túy.
Trọng lượng trên 33,9 kg về Việt Nam, rồi thuê hai xe Honda để về thành phố Châu Đốc.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút cùng ngày, khi Diễm đến khu vực xã Quốc Thái.
Còn Hậu và Tùng đến khu vực xã Đa Phước, huyện An Phú.
Thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Huy và Thanh cũng bị bắt giữ ngay sau đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Huy, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ.
Trên 821 gram ketamine và.
81,09 gram MDMA. Trong quá trình điều tra, Diễm còn khai trước đó đã ba lần vận chuyển thuê ma túy.
Cho Thành từ Campuchia về tp hcm, giao cho Thanh và nhiều người khác.
Diễm được Thành trả công 40 triệu đồng và 500 đô la Mỹ.
Lái ô tô đuổi theo và tông tử vong hai người, làm bị thương một người.
Trần Xuân Hải, 29 tuổi, trú tại xã Ân Thạnh, huyện Hoài Ân.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, Võ Phan Hoài Bảo trú tại huyện Hoài Ân.
Nợ vợ Trần Xuân Hải là Nguyễn Thị Trang số tiền gần 900.000 đồng.
Nhưng đòi nhiều lần không trả.
Trang đã đăng lên Facebook về việc Bảo nợ tiền không trả.
Bảo bực tức nên đã rủ thêm hai người mang theo dao tự chế tới nhà Trang nói chuyện.
Sau khi cự cãi, Trang gọi Hải về giải quyết mâu thuẫn.
Về cách nhà 80 mét thấy nhóm của Bảo, Hải đã điều khiển xe ô tô 4 chỗ đuổi theo.
Và tông vào xe máy của nhóm người này.
Hậu quả, Bảo và một người tên Nguyễn Quốc Việt tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương.
Lợi dụng lòng tin giả danh nhân viên ngân hàng vay tiền và nói dối để đáo hạn ngân hàng.
Nguyễn Thị Ngọc Nga chú tại huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã bị nạn nhân tố giác tới cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nga.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 8 năm 2021.
Nga đã phát sinh giao dịch chuyển tiền với chị Nguyễn Thị Huệ trú tại thành phố Lạng Sơn nhiều lần.
Bằng hình thức chuyển khoản với tổng số tiền là 13 tỷ 600 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nga khai nhận đã vay tiền của nhiều người để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Nhưng không có khả năng thanh toán.
Do vậy, Nga đã giả danh nhân viên ngân hàng vay tiền chị Huệ với lý do để đáo hạn ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền của chị Huệ chuyển khoản.
Nga đã dùng trả nợ các khoản vay trước đó và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Trần Ngọc Hạnh sinh năm 1994.
Và Ninh Gia Hiếu sinh năm 1997, cùng trú tại thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an huyện Tân Châu tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo của nạn nhân về việc bị hai đối tượng đi xe mô tô.
Giật sợi dây chuyền vàng 18K trọng lượng hơn 5 chỉ rồi tẩu thoát.
Công an huyện Tân Châu đã xác minh truy bắt đối tượng.
Đến sáng ngày 4 tháng 8.
Khi biết không thể trốn thoát, hai đối tượng Hạnh và Hiếu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi cướp giật được sợi dây chuyền vàng.
Vào chiều tối ngày 2 tháng 8 thì cả hai đã đem đi bán được gần 16 triệu đồng.
Rồi chia nhau tiêu xài và bỏ trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vụ việc đang được công an Tân Châu củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 4 tháng 8, Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy nhà dân.
Trên đường Đông Lân, xã Bà Điểm.
Theo thông tin ban đầu, trước đó vào khoảng hơn 7 giờ sáng cùng ngày.
Người dân phát hiện cháy tại lầu 4 căn nhà nằm trên đường Đông Lân, ấp Hậu Lân, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Vụ cháy khiến khu dân cư náo loạn.
Người bên trong căn nhà cố gắng tiếp cận khu vực cháy để dập lửa, đồng thời gọi báo cơ quan chức năng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn.
Điều nhiều xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đám cháy được dập tắt sau đó nhưng nhiều tài sản bên trong nhà bị hư hại thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được làm rõ.
Cũng trong ngày 4 tháng 8, các ngành chức năng tỉnh Tiền Giang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Xác minh làm rõ vụ một ô tô tải bị cháy rụi trên đường cao tốc Tp hcm Trung Lương.
Theo thông tin ban đầu, lúc 5 giờ 10 phút, xe tải biển số 62C 06302.
Do tài xế ngụ huyện Thành Phú, tỉnh Bến Tre điều khiển, di chuyển qua km 40.
Thuộc tuyến đoạn qua xã Tân Hội.
Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang thì bất ngờ bốc cháy.
Tài xế điều khiển xe chạy vào làng khẩn cấp để dừng rồi bung cửa thoát ra ngoài.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng lên dữ dội bao trùm toàn bộ xe.
Ngay khi hỏa hoạn xảy ra, cán bộ cục đường bộ 4 đã có mặt để điều tiết.
Phân luồng giao thông qua khu vực.
Các lực lượng chức năng đã có mặt phối hợp cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cảnh sát giao thông tỉnh Tiền Giang không chơi đám cháy phân luồng giao thông.
Hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng khiến phương tiện hư hỏng nặng.
Mặt đường bị hư hỏng cục bộ và gây kẹt xe trên tuyến cao tốc.
Công an thành phố Cao Lãnh vừa mời làm việc hai đối tượng Nguyễn Lê Học Thi.
Sinh năm 2002, ngụ tại xã Tân Kiều, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và Nguyễn Triệu Nghĩa, sinh năm 1995, ngụ tại khóm 6, phường 6, thành phố Cao Lãnh.
Để làm rõ về hành vi giả danh cảnh sát hình sự.
Vào tối ngày 3 tháng 8, công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, có hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn giả danh.
Cảnh sát hình sự kiểm tra hành chính các phương tiện giao thông tại khu vực công viên.
Thuộc địa bàn phường 1. Tăng vật thu giữ gồm hai giấy màu có in chữ.
Giấy chứng minh công an nhân dân, hình của đối tượng thi mặc trang phục công an nhân dân.
Cấp hàm đại úy, nhiều vật dụng có liên quan đến công an cùng các tăng vật khác.
Qua làm việc, cả hai đối tượng Thi và Nghĩa đã thừa nhận hành vi giả danh cảnh sát hình sự.
Đối tượng Thi khai nhận các giấy chứng minh công an nhân dân được tải trên mạng.
Rồi in màu ra để sử dụng, mục đích để ra oai.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an thành phố Cao Lãnh phối hợp công an xã Tân Kiều, huyện Tháp 10.
Còn thu giữ bộ quân phục công an nhân dân cấp hàm đại úy tại nhà thi.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm đối với hai đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị.
Thực hiện 3 tháng cao điểm nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.
Tập trung nhiều phương tiện vận tải thường xuyên lưu thông, đặc biệt là kiên quyết kiểm tra.
Xử lý các loại xe vi phạm chở quá tải trọng, cơi nới thành thùng xe.
Các đội trạm thuộc cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã tuần tra.
Kiểm soát và phát hiện xử lý.
các đội trạm thuộc cảnh sát giao thông công an tỉnh đồng nai đã tuần tra

An ninh trật tự. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai tập trung xử lý các hành.